Nhưng trong điều kiện bão lụt, có nhiều người đang phải sử dụng nguồn nước không an toàn để ăn uống và sinh hoạt.
Khi đó chúng ta cần phải xử lý nước bị nhiễm bẩn thành cái nguồn nước an toàn để sử dụng.
Đó cũng là lý do ngày hôm nay tôi sẽ trình bày biện pháp xử lý nước đơn giản để ăn uống, sinh hoạt trong trường hợp khẩn cấp như là thiên tai, bão lụt.
Quy trình đơn giản để xử lý nước từ nước lụt thành nước sạch cho ăn uống sinh hoạt thì bao gồm có hai bước.
Bước thứ nhất là làm trong nước.
Bước thứ hai là khử trùng nước.
Sau khi mà chúng ta khử trùng nước rồi thì chúng ta sẽ có nước sạch để ăn uống và sinh hoạt.
Tuy nhiên, nếu như mà uống trực tiếp thì chúng ta vẫn phải đun sôi nước trước khi uống.
Để thực hiện quy trình này thì ta cần phải chuẩn bị những dụng cụ và hóa chất như sau.
Thứ nhất là ta cần phải có hai cái xô 20 lít nước, vải cốt tông.
Giá để lót vải lọc.
Cloramin B dạng viên hoặc Cloramin B dạng bột.
Đây là số nước chúng tôi đã lấy từ vùng lũ bị ô nhiễm và cần phải xử lý.
Khi lấy nước để xử lý, chúng ta cần phải lưu ý lấy nước ở những cái chỗ mà ít bị ô nhiễm nhất.
Ví dụ như ở chỗ xa bờ hoặc là chỗ nước trong để xử lý.
Chúng ta nhìn thấy cái xô nước lũ này rất là bẩn và có nhiều rác.
Trước khi mà chúng ta lọc làm trong nước bằng phèn chua thì chúng ta cần phải loại bỏ hết những cái rác.
Sau đây tôi sẽ tiến hành bắt đầu lọc.
sau khi mà ta lọc sơ bộ thì ta có thể xử lý
Chúng ta có thể thấy là rác sẽ được đọng lại ở trên lớp vải màn và chúng ta sẽ có nước để xử lý.
Dụng cụ bao gồm một xô đựng nước bẩn 20 lít, một xô không đựng nước sạch 20 lít, một lượng phèn chua khoảng 1 gam và một gáo nước.
Đầu tiên tôi sẽ lấy 1 gam phèn chua.
Hòa vào trong cái gáo nước này.
Thì cứ 1 gam phèn chua là có thể làm trong được cho khoảng 20 lít nước.
Sau khi ta hòa tan phèn chua xong thì đổ vào cái xô nước 20 lít đang cần xử lý này và khuấy đều.
Ta sẽ chờ khoảng 30 phút cho cặn lắng xuống đáy xô, gạn lấy nước trong và đổ vào cái xô sạch khác để khử trùng.
Ta cũng có thể làm trong một thùng chứa nước lớn để sử dụng dần.
Ví dụ, phải làm trong một thùng 300 lít nước, ta sẽ dùng khoảng 15 gam phèn chua hòa tan trong gáo nước.
Sau khi hòa tan xong thì ta sẽ đổ vào thùng nước cần xử lý và khuấy đều.
Chờ cặn lắng xuống đáy thùng và gạn lấy nước trong.
Đây là thùng nước sạch đã được làm trong bằng phèn chua.
Còn bây giờ tôi sẽ hướng dẫn cách xử lý nước trong trường hợp mà chúng ta không có phèn chua.
Trong trường hợp mà chúng ta không có phèn chua để làm trong nước thì chúng ta có thể sử dụng vải để chúng ta lọc nước.
Nếu mà sử dụng vải thì chúng ta có thể sử dụng cái loại vải có chất liệu là cotton.
Thì cái loại vải này.
Vừa có thể cho nước đi qua, lại vừa giữ được những cái cặn bẩn nhỏ ở lại.
Cách làm này rất đơn giản.
Tôi sẽ lót cái tấm vải này vào trong rổ và đặt lên trên cái thùng đựng nước không.
Sau đó ta sẽ dùng gáo múc nước bẩn từ xô đựng nước bẩn đổ vào trong cái xô đựng nước không.
Và nước nó sẽ được lọc qua lớp vải cốt tông.
Để chảy xuống xô đựng nước.
Toàn bộ những cái lớp bẩn sẽ được giữ lại ở trên mặt của lớp vải.
Ta sẽ lọc đi lọc lại đến khi nước trong thì thôi.
Lưu ý là mỗi lần lọc, ta lại loại bỏ lớp cặn bẩn đi để làm sạch tấm vải và giúp cho nước có thể chảy qua được lớp vải lọc.
Như vậy là cái bước đầu tiên làm trong nước đã được hoàn thành.
Ngoài ra, chúng ta có thể sử dụng các thiết bị lọc nước đảm bảo chất lượng để lọc nước đã được làm trong.
Sau khi đã làm trong nước, chúng ta sẽ bước sang bước thứ hai là khử trùng nước.
Nước đã được làm trong có thể được khử trùng bằng hai cách.
Dùng hóa chất hoặc đun sôi.
Nếu khử trùng bằng hóa chất thì thường là hay sử dụng các chế phẩm có chứa Cloramin B dạng bột hoặc dạng viên.
Chế phẩm dạng bột chứa Cloramin B.
Thì thường để khử trùng các nguồn nước cấp cho.
Tập thể hoặc là các giếng nước, nơi tập trung dân để tránh lũ, và lưu ý là phải do cán bộ y tế chỉ đạo thực hiện.
Còn chế phẩm Cloramin B dạng viên thì thường được sử dụng để khử trùng nước cho các hộ gia đình.
Cloramin B được đóng gói dạng viên với hàm lượng là 0,25 g.
Thì cứ một viên Cloramin B 0,25 g thì khử trùng cho 25 lít nước đã được làm trong.
Ta thường dùng chế phẩm dạng bột chứa Cloramin B để khử trùng một lượng thể tích nước lớn hoặc cấp cho nhiều hộ gia đình và phải do cán bộ y tế hướng dẫn thực hiện.
Thì hiện nay trên thị trường có nhiều loại chế phẩm chứa Cloramin B với hàm lượng khác nhau.
Sử dụng chế phẩm nào để khử trùng nước, ta nên theo khuyến cáo của nhà sản xuất.
Sau đây tôi sẽ hướng dẫn cách khử trùng cho thùng đựng 300 lít nước.
Chế phẩm chứa Cloramin B 25% là loại thông dụng nhất.
Để khử trùng cho 300 lít nước, ta cần phải tính lượng hóa chất cần thiết trên cơ sở nồng độ clo dư trong nước sau khi xử lý là 2,5 mg trong 1 lít nước hay 750 mg.
Như vậy, lượng hóa chất Cloramin B 25% cần thiết được tính theo công thức như sau.
Mg nhân với 100 chia cho 25.
Sẽ bằng 3000 mg, tức là 3 Gram.
Như vậy, chúng ta sẽ cần phải có 3 gam Cloramin B 25% để có thể khử trùng cho 300 lít nước.
Tương đương khoảng gần 1/3 thìa bột Cloramin B 25%.
Để khử trùng 300 lít nước thì ta sẽ hòa tan 3 gam bột Cloramin B 25% này vào trong một cái gáo nước.
Khuấy đều rồi đổ vào thùng chứa 300 lít nước.
Tiếp tục trộn đều.
Nước sau khi khử trùng 30 phút là có thể sử dụng được.
Nếu không có sẵn hóa chất để khử trùng nước, ta có thể khử trùng bằng cách đun sôi.
Tuy nhiên, ta phải lưu ý là nước phải được đun sôi ít nhất là 1 phút kể từ khi nước bắt đầu sôi.
Trong quá trình thực hiện thì tôi có một số khuyến cáo như sau.
Cái thứ nhất là chúng ta không tiến hành khử trùng đồng thời với đánh phèn.
Vì phèn hoặc các chất hữu cơ trong nước sẽ hấp thụ hết clo hoạt tính và làm mất tác dụng khử trùng của clo.
Tiếp theo nữa là chúng ta cũng phải lưu ý là việc khử trùng, thì khi mà chúng ta ngửi thấy mùi clo thì việc khử trùng nó mới có tác dụng.
Nước đã được làm trong và khử trùng, có thể sử dụng cho các mục đích nấu ăn và sinh hoạt.
Tuy nhiên, nếu chúng ta uống trực tiếp thì vẫn phải đun sôi nước trước khi uống.
Vậy là tôi vừa hướng dẫn xong.
Quy trình xử lý nước trong ăn uống và sinh hoạt.
Mọi người nên làm theo hướng dẫn để có nguồn nước sạch sử dụng hàng ngày, đồng thời có sức khỏe tốt hơn.
Xin chào quý vị khán giả.
Tôi là Đỗ Mạnh Cường.
Công tác tại Cục Quản lý Môi trường Y tế.
Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn cách xử lý giếng nước sau ngập lụt.
Hiện nay thì chúng ta đang sử dụng phổ biến hai loại là giếng đào và giếng khoan.
Vì hai loại giếng này có cấu tạo khác nhau, do vậy.
Với mỗi loại giếng ta lại có cách xử lý khác nhau.
Sau đây tôi sẽ giới thiệu các bước để xử lý nước giếng đào.
Để xử lý nước giếng đào sau ngập lụt.
Ta cần phải tiến hành theo 3 bước như sau.
Bước thứ nhất là thau rửa giếng.
Bước thứ hai là làm trong giếng.
Và bước thứ ba là khử trùng giếng.
Bước thứ nhất chúng ta cần phải làm đó là thau rửa giếng.
Thì đầu tiên chúng ta cần phải tiến hành khơi thông các vũng nước xung quanh khu vực giếng.
Sau đó thì chúng ta sẽ tháo bỏ cái nắp ni lông bịt miệng giếng.
Và tiếp theo thì chúng ta sẽ sử dụng gầu để chúng ta.

Và sàn giếng để cho trôi hết đất cát và rác bám trên thành giếng, sàn giếng.
Chúng ta lưu ý nếu mà giếng ngập nhiều và nước đục.
Thì chúng ta cần phải múc hoặc là dùng máy bơm để hút cạn nước giếng.
Và vét hết bùn, cặn cũng như là rác ở trong giếng.
Nếu giếng không bị nước lụt tràn vào, nước vẫn trong.
Thì chúng ta nếu mà có điều kiện thì chúng ta có thể hút nước và thau rửa.
Còn nếu không thì chúng ta có thể tiến hành làm trong giếng nước.
Sau khi chúng ta hoàn thành cái bước thau rửa giếng thì chúng ta sẽ bước đến cái bước thứ hai, đó là làm trong giếng nước.
Thì mỗi một giếng thì có một cái thể tích khác nhau.
Do vậy là chúng ta cần phải tính toán cái thể tích nước thực ở trong giếng.
Công thức để tính thể tích nước thực ở trong giếng sẽ là.
Chiều cao cột nước nhân với diện tích hình tròn miệng giếng.
Ví dụ, đối với cái giếng nước này thì tôi đo được cái mực nước ở trong giếng cao 3 mét.
Bán kính của giếng là 0,8 mét.
Thì như vậy ta sẽ tính được diện tích của miệng giếng sẽ là 3,14 nhân với 0,8 nhân với 0,8 bằng 2 mét vuông.
Thể tích nước thực ở trong giếng sẽ là 3 nhân với 2 mét vuông bằng 6 mét khối.
Như vậy, ta sẽ tính được cái lượng nước thực ở trong giếng sẽ là 6 mét khối, tương đương với 6.000 lít nước.
Sau khi mà chúng ta đã tính được thể tích nước thực ở trong giếng.
Thì tiếp theo là chúng ta cần phải tính toán được cái lượng phèn chua sử dụng.
Để làm trong cái lượng nước ở trong giếng như vậy.
Chúng ta tính trên cơ sở là cứ mỗi 1 mét khối nước.
Chúng ta cần phải có 50 g phèn chua để làm trong nước.
Hoặc có thể tăng lên đến 100 g phèn chua trong 1 mét khối nước nếu như nước đục nhiều.
Như vậy, với 6 mét khối nước thực ở trong giếng thì chúng ta sẽ cần phải có 6 mét khối nhân với 50 gam.
Ra 300 g phèn chua.
Như vậy, lượng phèn chua chúng ta cần phải sử dụng để khử trùng 6 mét khối nước ở trong cái giếng này sẽ là 300 g.
Và chúng ta sẽ hòa tan 300 g phèn chua này vào trong một cái gầu nước.
Sau đó chúng ta sẽ kéo mạnh lên khoảng 10 lần.
Sau đó thì chúng ta chờ khoảng từ 30 đến 60 phút cho lắng hết cặn.
Và sau đó thì có thể tiến hành cái bước tiếp theo là để.
nước giếng sau khi khử trùng nước
nước giếng sau khi khử trùng nước
Nước giếng sau khi được làm trong.
Muốn sử dụng cho ăn uống sinh hoạt hàng ngày thì chúng ta cần phải trải qua cái bước khử trùng.
Thì hiện nay cái loại hóa chất được sử dụng phổ biến để khử trùng giếng nước là loại Cloramin B bột 25%.
Trước tiên thì chúng ta cần phải tính toán được cái lượng hóa chất Cloramin B 25% cần thiết để khử trùng cho giếng nước.
Ta có thể áp dụng công thức như sau.
Lượng hóa chất cần sử dụng tính theo gam sẽ bằng nồng độ.
Clo hoạt tính của dung dịch cần pha nhân với số lít chia cho hàm lượng clo hoạt tính của hóa chất sử dụng nhân với 1000.
Dựa vào công thức này thì để khử trùng cho 1 mét khối nước thì ta cần phải 10 gam hóa chất Cloramin B 25%.
Đối với cái giếng nước mà chúng ta đang xử lý ở đây thì nó có thể tích là 6 mét khối nước.
Như vậy, ta cần tính lượng cloramin B 25%.
cần hai năm mg x sáu bằng mười năm mg clor hoạt tính tức là tương đương với mười năm g clor hoạt tính

Sau khi mà chúng ta đã tính toán được lượng cloramin B 25% cần thiết là 60 g.
Thì ta sẽ tiếp tục bước tiếp theo, đó là tiến hành việc khử trùng nước bằng hóa chất.
Ta sẽ hòa 60 g hóa chất Cloramin B 25% này vào một gầu nước, khuấy đều cho tan hết.
Sau đó ta sẽ tưới đều gầu nước này vào trong giếng.
Và tiếp theo thì chúng ta sẽ thả cái gầu nước chìm đến nửa cột nước rồi kéo lên, kéo xuống khoảng 10 lần.
Và cuối cùng là múc cái nước giếng này lên, dội lên thành giếng.
Để khử trùng thành giếng. Và chúng ta sẽ chờ khoảng 30 phút sau là có thể dùng như vậy.
Tôi đã giới thiệu xong các bước để xử lý nước giếng đào sau khi bị ngập lụt.
Sau đây thì tôi xin giới thiệu các bước để xử lý nước giếng khoan sau ngập lụt.
Đối với nước giếng khoan thì diện tích.

Của giếng nhỏ, độ dài của cột nước giếng sâu và có sự che chắn bảo vệ tốt hơn giếng đào.
Nên ta sẽ có cách xử lý khá đơn giản như sau.
Đầu tiên là chúng ta sẽ làm vệ sinh máy bơm, sàn giếng.
Chúng ta loại bỏ hết các bùn đất, rác bám ở trên vòi bơm, sàn giếng.
Sau đó thì chúng ta vận hành máy bơm, bơm hết nước đục.
Đến khi thấy nước trong thì chúng ta tiếp tục bơm thêm 15 phút nữa.
Và chúng ta bỏ nước đi.
Sau đó có thể sử dụng lại được.
Như vậy là tôi đã vừa hướng dẫn xong.
Các quy trình xử lý nước giếng sau mùa lũ lụt.
Trong đó có nước giếng đào và giếng khoan.
Mọi người nên làm theo hướng dẫn.
Để có nguồn nước giếng sạch.
Đảm bảo vệ sinh.
Cũng như sức khỏe của gia đình.